Thanh tra thành phố Đà Nẵng vừa công bố kết luận thanh tra số 787 ngày 6 tháng 10 năm 2000.
Về việc chấp hành chính sách pháp luật, hoạt động và xử lý môi trường tại công ty cổ phần thép Đa Na Ý.
Công ty cổ phần thép Đa Úc và các cơ quan tổ chức cá nhân liên quan.
Đây là hai nhà máy thép trong thời gian qua hoạt động sản xuất kinh doanh đã gây ô nhiễm môi trường sống.
Của hàng trăm hộ dân khu vực xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Kết luận thanh tra nêu rõ nhiều sai phạm đối với hoạt động của hai nhà máy thép này.
Đối với công ty cổ phần thép Đa Na Ý, việc cấp giấy chứng nhận đầu tư lần đầu với dự án nhà máy sản xuất thép Thành Lợi.
Và giấy chứng nhận đầu tư lần đầu đối với dự án nhà máy thép Đa Na Ý là không phù hợp với quy định ngành nghề.
Không phù hợp với chủ trương của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Không bảo đảm khoảng cách ly tối thiểu đối với khu dân cư.
Ngoài ra, công ty này còn vi phạm không xin giấy phép xây dựng, thay đổi công năng.
Đối với công ty cổ phần thép Đa Na Úc, việc cấp giấy chứng nhận đầu tư lần đầu cho công ty cổ phần thép Xuân Hưng.
Tại cụm công nghiệp Thanh Vinh mở rộng là không phù hợp với quy định về ngành nghề theo đánh giá tác động môi trường được phê duyệt.
Không phù hợp với chủ trương của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng về việc không cho đầu tư lắp đặt mới lò luyện thép trong các khu công nghiệp.
Vượt công suất, vị trí nhà máy thép sát khu dân cư, không bảo đảm khoảng cách ly tối thiểu 500 m đối với khu dân cư.
Thanh tra thành phố đề nghị Ubnd thành phố Đà Nẵng chỉ đạo các cơ quan tổ chức cá nhân có vi phạm tổ chức.
Rút kinh nghiệm, thực hiện xử phạt hành chính đối với các vi phạm của hai nhà máy thép.
riêng đối với trách nhiệm của lãnh đạo ủy ban nhân dân thành phố đà nẵng giai đoạn hai nghìn bảy hai nghìn mười bốn
Trong việc phê duyệt và cấp giấy chứng nhận đầu tư đối với hai nhà máy thép.
Thanh tra thành phố kiến nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng báo cáo Thường trực Thành ủy để có ý kiến chỉ đạo.